Ngày 21 tháng 7, các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng Malaysia.
Đưa hơn 300 công dân Việt Nam từ Malaysia về nước.
Trong số công dân về nước đợt này có lao động Việt Nam hết hợp đồng.
Trẻ em dưới 18 tuổi, phụ nữ có thai, người cao tuổi, người đi thăm thân du lịch bị kẹt lại.
Và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh.
An toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Cần Thơ.
Những người tham gia chuyến bay sẽ được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.